Thưa quý vị khán giả, từ ngày 5 tháng 11 thì Hà Nội đã nâng cấp độ trong phòng chống dịch COVID-19 lên cấp 2.
Và theo đánh giá của ngành y tế Hà Nội, trong quá trình thích ứng linh hoạt theo nghị quyết 128.
Việc xuất hiện ca covid 19 trong cộng đồng là điều không tránh khỏi.
Và hiện tại thì thành phố Hà Nội vẫn duy trì phương án cách ly F1 tập trung.
Tuy nhiên thì với tình hình số ca mắc thì vẫn tiếp tục gia tăng.
Có ý kiến cho rằng Hà Nội nên xem xét thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Và cụ thể ra sao thì mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Những ngày gần đây, tại Hà Nội ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Và nhiều ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây.
Hiện thành phố Hà Nội vẫn đưa F1 đi cách ly tập trung và điều trị F tại cơ sở y tế.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Các khu cách ly tập trung vẫn đảm bảo đủ chỗ cách ly, không bị quá tải.
khi mà số lượng f một tăng lên sẵn sàng tiết nhận cách ly
Không tăng lên, sẵn sàng tiếp nhận cách ly.
Khi mà số F1 tăng lên, kể cả những cái tình huống mà có thể nó diễn ra cái ổ dịch trên cái diện rộng.
Với ba cái cấp độ bệnh viện tầng 1, tầng 2, tầng 3.
Ngoài ra nữa thì tất cả các xã phường, các quận huyện hiện nay.
Đều đã thành lập các trạm y tế lưu động.
Nghĩa là chúng ta sẽ huy động tổng lực của thành phố.
Theo ý kiến của một số chuyên gia y tế.
Trong giai đoạn bình thường mới, Hà Nội nên xem xét cho các F1.
Có đủ điều kiện cách ly tại nhà để tránh lây nhiễm chéo ở nơi cách ly tập trung khi quá tải.
cách ly tại nhà để tránh lây nhiễm chéo ở nơi cách ly tập trung

Trước đây, Bộ Y tế đã có hướng dẫn thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Nhiều tỉnh, thành phố áp dụng thành công trong đợt dịch trước.
Vì vậy, để thích ứng và linh hoạt với giai đoạn mới.
Cần phải thay đổi chiến lược trong công tác phòng chống dịch.
Trong đó cần mạnh dạn cách ly F1 tại nhà.
Thậm chí F0 nhẹ.
Không triệu chứng cũng điều trị tại nhà.
Chỉ đưa F0 nặng tới cơ sở điều trị.
Những người mà bị nhiễm là bị mắc bệnh.
Thì được điều trị tại cơ sở y tế.
Đấy là điều lý tưởng nhất, bởi vì là trong cái điều kiện đó.
Thì họ sẽ tránh được những cái lây nhiễm ở cộng đồng.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy rằng là số lượng các cái cơ sở y tế.
Chúng ta là có hữu hạn, chúng ta không có đủ nhiều.
Để chúng ta có thể là thu dung để điều trị toàn bộ.
Và vì vậy cho nên là cái việc mà sẽ phải tổ chức điều trị tại nhà.
Nó sẽ phải được đặt ra.
Và cũng đã thực tế là đã làm rồi.
Khi người ta được ở nhà người ta điều trị.
Nó cũng giống như là cúm thường ạ.
Thì người ta sẽ có cái khả năng mà hồi phục nhanh hơn.
So với cả cái việc mà bị các cái sức ép.
Liên quan đến các môi trường điều trị ở trong bệnh viện.
Có áp dụng phương án cách ly F1 tại nhà hay không.
Vẫn còn chờ quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, trong tình hình hiện nay.
Khi mà các ca mắc mới vẫn gia tăng trong cộng đồng.
Đối với các F1 và những người có nguy cơ cao.
Thì điều kiện tiên quyết là ý thức chấp hành.
Các biện pháp cách ly phòng dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Đồng thời, cần có sự giám sát chặt chẽ.
Từ phía chính quyền địa phương cũng như cơ sở y tế.